Vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ phối hợp với Trung tâm ứng dụng Khoa học Tâm lý và Hướng nghiệp 4.0 Jobway.
Tổ chức live stream chương trình tư vấn hướng nghiệp cho học sinh trung học phổ thông.
Với chủ đề Kết nối chuyên gia hướng nghiệp đến từng học sinh thành phố Cần Thơ.
Tham gia tư vấn chương trình là những chuyên gia giàu kinh nghiệm, tâm huyết trong công tác hướng nghiệp của người trẻ Việt Nam.
Chương trình hướng nghiệp được ứng dụng nền tảng công nghệ trực tuyến của Facebook.
Trang hướng nghiệp trực tuyến Jobway và ứng dụng hướng nghiệp Jobway phù hợp với các dòng điện thoại thông minh.
Tại chương trình, nhiều học sinh Cần Thơ đã được giải đáp các thắc mắc liên quan đến điểm mới của thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2020.
Các diễn giả cung cấp thêm thông tin về ngành nghề xã hội đang cần, cơ hội học tập và việc làm sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thông qua chương trình đã giúp học sinh định hướng lựa chọn ngành nghề, trường học phù hợp sau tốt nghiệp trung học phổ thông.